Trong 24 giờ qua, Mỹ ghi nhận thêm 16.403 ca COVID-19 mới, nâng tổng số ca nhiễm lên 120.529 người.
Số ca tử vong tại Mỹ cũng tăng 311 ca lên 2.008 người.
Thành phố New York hiện là nơi có nhiều ca tử vong nhất với 517 trường hợp.
Chính quyền bang New York đang lên kế hoạch xây dựng 4 bệnh viện dã chiến để ứng phó với dịch bệnh.
Cuộc bầu cử sơ bộ tại bang này sẽ lùi đến ngày 23 tháng 6.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã thông qua việc tuyên bố tình trạng thảm họa đối với bang Michigan.
Nhưng cho biết việc phong tỏa thành phố New York nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh là không cần thiết.
Thay vào đó chỉ cần một cảnh báo đi lại là đủ.